Nhân kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8 và 71 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Hôm qua, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Bộ Công an.
Tổ chức lễ truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến.
Cho đồng chí Lê Thanh Vân, nguyên Giám đốc Công an thành phố và trưởng ban Nội chính Thành ủy.
Đến dự lễ có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Lê Thanh Vân sinh năm 1921 tại xã Đại Điền, huyện Thạch Phú, tỉnh Bến Tre.
Nguyên Giám đốc Công an Tp Hcm, trưởng Ban Nội chính Thành ủy.
Đồng chí tham gia cách mạng từ tháng 8 năm 1945 và mất năm 2005.
Trong suốt 42 năm công tác, đồng chí từng kinh qua các chức vụ Phó Ty Công an Sài Gòn Chợ Lớn.
Phó Ban Điệp báo Sở Công an Nam Bộ, Cục trưởng Cục Phái khiến C46 Bộ Công an.
Phó Ban An ninh khu Sài Gòn Gia Định, Giám đốc Công an Tp Hcm.
Trong bất kỳ vị trí nào, công tác nào, đồng chí cũng tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Mưu trí dũng cảm trong chiến đấu, đặc biệt trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Với vai trò là người lãnh đạo điệp báo an ninh T4.
Đồng chí đã xây dựng, củng cố nhiều cơ sở điệp báo của ta trong lòng địch.
Góp phần đập tan mọi âm mưu thâm độc của kẻ thù, ghi nhận những công lao và thành tích trong thời kỳ kháng chiến.
Đảng và Nhà nước đã phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho đồng chí Lê Thanh Vân.
Đây là niềm vinh dự lớn cho gia đình và Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.